Tại Quảng Ngãi, huyện miền núi Sơn Tây vừa xảy ra sạt lở núi nghiêm trọng. Vụ sạt lở khiến toàn xã Sơn Long bị cô lập hoàn toàn.
Gần 600 hộ dân rơi vào tình cảnh khó khăn vì bị chia cắt nhiều ngày.
Sạt lở núi trên đường Trường Sơn Đông, xã Sơn Dung, huyện Sơn Tây làm 5 ngôi nhà của người dân bị sập hư hỏng, đe dọa tính mạng và tài sản của nhiều hộ dân trong vùng.
Do khối lượng sạt lở khoảng 70 mét khối nên sau 2 ngày xảy ra sự cố, tuyến đường chính vẫn chưa được thông tuyến.
Điều này khiến 600 hộ dân với 2.100 nhân khẩu của xã Sơn Long vẫn bị cô lập.
Sự cố làm cho đồng bào dân tộc Ca Dong nơi đây rơi vào cảnh khốn khó.
Chính quyền địa phương đang lo ngại nếu tình trạng cô lập kéo dài, nguồn lương thực dự trữ không còn thì hàng trăm hộ dân có nguy cơ thiếu ăn.
Hiện huyện miền núi Sơn Tây đang tập trung lực lượng, sử dụng phương tiện cơ giới, xử lý các điểm sạt lở để thông tuyến, không để cô lập kéo dài, ảnh hưởng đời sống đồng bào nơi đây.